Luyện quân, nơi sản sinh ra những chiến sĩ tinh nhuệ, sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Đầm lầy hay cây cối, chiến sĩ cảnh sát cơ động như tàng hình vào thiên nhiên môi trường.
Thật khó để nhận ra các chiến sĩ đang ẩn mình tại một vị trí nào đó.
Đây là nội dung huấn luyện rất quan trọng để theo dõi với bắt đối tượng.
Nhiệm vụ này rất gian nan, vất vả, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải có thể lực, sức khỏe tốt.
Thậm chí là nằm im tại một vị trí cả ngày lẫn đêm.
Như câu nói trong bộ đội đặc công và của bố là kiến cắn không được gãi và gái đi qua không nhìn.
Tức là yêu cầu sự bí mật tuyệt đối.
Nếu thật sự mà huấn luyện thành những chiến sĩ hóa trang được như thế này thì rất là công phu.
Và thể hiện cái sự tinh nhuệ trong cái việc cải hóa trang là ẩn mình.
Tức là biến hóa mình một chiến sĩ trong lực lượng chống khủng bố.
Thành cái gì khác.
Để cho đối tượng nó không phát hiện được.
Trên địa bàn rừng núi là một địa bàn hết sức phức tạp.
Những đối tượng chủ yếu là những người bản địa.
Họ thích nghi, manh động và thích nghi với môi trường xung quanh đây.
Vậy nên em luôn cố gắng kiên trì, nỗ lực, học hỏi từng ngày.
Để vượt qua những khó khăn thử thách và hoàn thành tốt nhiệm vụ của đơn vị được giao.
Với chức năng nòng cốt thực hiện các biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên phạm vi toàn quốc.
Cảnh sát cơ động luôn là lực lượng sẵn sàng chiến đấu.
Tại những nơi nguy hiểm nhất, khó khăn nhất.
Đối mặt đấu tranh trực diện với các loại tội phạm.
Tội phạm khủng bố luôn là tội phạm đặc biệt nguy hiểm.
Tội phạm ma túy đang ngày càng manh động, liều lĩnh.
Bằng chứng là các chuyên án khủng được triệt phá.
Ma túy thu giữ được tính bằng tấn.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Lực lượng cảnh sát cơ động phải có ý chí chiến đấu cao.
Có năng lực tác chiến trong mọi điều kiện hoàn cảnh.
Khả năng nắm bắt và xử lý tốt các tình huống.
Trong cuộc chiến với tội phạm.
Ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Luật cảnh sát cơ động chính thức có hiệu lực.
Đây là cơ sở pháp lý vững chắc cho hoạt động của cảnh sát cơ động.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Qua đó tạo niềm tin trong nhân dân.
Gắn kết cộng đồng xã hội.
Và bảo đảm cho các hoạt động xã hội diễn ra ổn định.
Khi sử dụng lực lượng cảnh sát đặc nhiệm.
Cảnh sát cơ động.
Thì có những cái mà được quyền tối ưu.
Và cũng đã được các cấp thống nhất thông qua.
Đó là lực lượng cảnh sát đặc nhiệm.
Cảnh sát cơ động được mang vũ khí trang bị.
Lên cái phương tiện tàu bay.
Để phục vụ quá trình công tác.
Tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Trong cái lúc mà nguy hiểm nhất.
Và cần sự huy động nhanh nhất.
Và được lãnh đạo Bộ Công an.
Và lãnh đạo các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
cảnh sát cơ động
cảnh sát cơ động của bộ công an
Với đặc thù quân số đông.
Chiến sĩ nghĩa vụ cũng chiếm tỷ lệ cao.
Nên công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Luôn được quan tâm hàng đầu.
Việc xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Vững mạnh về chính trị, tư tưởng.
Là nguyên tắc trong xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân nói chung.
Cảnh sát cơ động nói riêng.
Là cơ sở để nâng cao chất lượng tổng hợp.
Và sức mạnh chiến đấu của cảnh sát cơ động.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Vị trí, vai trò và tầm quan trọng hàng đầu.
Của công tác tư tưởng.
Đó là công việc thành hay bại.
Đều do tư tưởng.
Và lề lối làm việc đúng hay sai.
Nắm bắt được phương châm hành động.
Các đảng bộ cơ sở.
Thuộc Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Luôn coi trọng công tác tư tưởng.
Xác định đây là mặt trận hàng đầu.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Dù huấn luyện gian khổ vất vả.
Song mỗi cán bộ chiến sĩ đều xác định được trách nhiệm của mình.
Cũng như tự hào về sự anh hùng của lực lượng.
Ra sức rèn luyện.
Chuyên sâu về võ thuật, quân sự, kỹ chiến thuật.
Có kỹ năng chiến đấu tinh nhuệ.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Để cho cán bộ chiến sĩ.
Xác định được.
Cái nhiệm vụ, cái trách nhiệm bản thân.
Cũng như là cái sự anh hùng.
Của lực lượng.
Thì trong cái lịch huấn luyện.
Thì có những buổi tối.
Thứ ba và năm hàng tuần.
Đơn vị tổ chức xem tài liệu và giáo dục chính trị tư tưởng.
Và hằng ngày.
Thì tối thì đơn vị cũng tổ chức giao hiện trường.
Để cho từng cán bộ chiến sĩ xác định được.
Cái nhiệm vụ, cái trách nhiệm.
Của cá nhân.
Trong công tác huấn luyện cũng như công tác ra quân làm nhiệm vụ.
Để cho từng cán bộ chiến sĩ.
Xác định rõ hơn.
Cái chức trách nhiệm vụ, trách nhiệm của mình.
Để đạt được cái hiệu quả trong công tác huấn luyện và trong chiến đấu.
Ngoài công tác huấn luyện.
Thì những hoạt động thiện nguyện xung kích của tuổi trẻ.
Cũng là biện pháp hiệu quả.
Để giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Bà Nguyễn Thị Hợi.
Người phụ nữ neo đơn.
Tại thôn Yên Lập Đông, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Mỗi lần mưa bão.
Ngôi nhà mà bà Hợi sinh sống.
Luôn đem đến nỗi sợ hãi vì lo sập nhà.
Ngôi nhà này trở nên vững chắc, khang trang hơn.
Nhờ những đôi bàn tay khéo léo.
Của thanh niên Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Từ nhân công, vật liệu.
Cho đến thiết kế và xây dựng.
Bà không biết.
phấn khởi lắm

Thấy phấn khởi ơi là phấn khởi.
Cảnh sát cơ động đến.
Cũng phải cảm ơn.
Các cái tiểu đội của cảnh sát cơ động.
Đã giúp bà xây cái nhà này.
Cảm ơn Đảng, Nhà nước.
Bác Hồ.
Cảm ơn đoàn thanh niên.
Của đội cảnh sát cơ động.
Thì.
Ban ngành đoàn xã rồi phường, thị xã.
Đã tạo điều kiện để giúp cho bà xây cái nhà này.
Bà viết cảm ơn nhiều lắm.
Đây là một trong những cái dịp.
Để đoàn cơ sở chúng tôi.
Có những cái bài.
Có những cái hoạt động giáo dục chính trị tư tưởng.
Thực tiễn cho cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Để cảm nhận.
Và tiếp thu được những cái giá trị.
Về tính nhân văn.
Tiếp tục là.
Phát động sôi nổi các hoạt động.
vì người nghèo
với mục tiêu là

với mục tiêu là không ai được xây dựng
Không để ai để bỏ lại phía sau.
Và mong muốn là cũng tiếp tục.
Đến được những cái vùng khó khăn hơn.
Xây dựng được nhiều căn nhà, nhiều cái công trình ý nghĩa hơn.
Để phục vụ nhân dân.
Cũng như là để có những hoàn cảnh.
Đặc biệt khó khăn được.
Có những cái cuộc sống tốt đẹp hơn.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Đang đặt ra nhiều thách thức phức tạp.
việc triển khai thực hiện theo nghị quyết mười hai
Luôn đóng vai trò then chốt.
Là kim chỉ nam để lực lượng cảnh sát cơ động.
Nỗ lực, quyết tâm thực hiện thắng lợi.
Yêu cầu công tác, chiến đấu trong tình hình mới.